Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn cũng đã triển khai nhiều biện pháp đặc biệt, nâng mức độ an toàn phòng dịch lên cao hơn so với tiêu chuẩn chung nhằm đảm bảo an toàn cho hành khách và nhân viên khi mở cửa trở lại.
Đem theo dao tự chế, bình xịt hơi cay và gậy điện từ Bình Dương đến tỉnh An Giang để xiết nợ, 7 đối tượng đã bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, chị Nguyễn Thị Cẩm trú tại phường Mỹ Thới trong thời gian làm việc tại tỉnh Bình Dương.
Có vay của đối tượng Đỗ Đình Hoàng chú tại tỉnh Bắc Ninh và Lê Văn Tài chú tại tỉnh Bình Dương với số tiền 30 triệu đồng với hình thức trả góp trong vòng 2 tháng.
Số tiền cả gốc lẫn lãi là 50 triệu đồng. Do không có khả năng chi trả nên sáng ngày 2 tháng 3, Hoàng và Tài đã dùng xe ô tô chở theo 5 thanh niên.
Mang theo nhiều hung khí đến nhà của chị Cẩm đòi nợ, đập phá đồ đạc và lấy đi một xe mô tô trị giá hơn 44 triệu đồng.
Gia đình chị Cẩm đã điện thoại trình báo cho công an phường Mỹ Thới kịp thời đến ngăn chặn và bắt giữ nhóm thanh niên.
Hiện công an tp Long Xuyên đang tạm giữ các đối tượng cùng tăng vật để củng cố hồ sơ và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 22 năm lẩn trốn, đối tượng truy nã Bùi Công Cương sinh năm 1971 ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình vừa bị công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Bùi Công Cương nguyên là cán bộ bảo tàng thuộc Sở Văn hóa Thông tin Thể thao tỉnh Vĩnh Phúc.
Lợi dụng nhiệm vụ và quyền hạn của mình, Cương đã thu tiền và vay mượn tiền rồi chiếm đoạt của nhiều tổ chức xã hội và cá nhân trên địa bàn trong và ngoài tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày 2 tháng 3 năm 1999, Cương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường ra quyết định truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã bắt được đối tượng Cương tại địa bàn thôn Pán Nim, thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn. Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin đến kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Phạm Văn Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Bái Đa.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.